Thưa quý vị, thời gian qua thì tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm đi giải quyết mâu thuẫn.
Xuất hiện với tần suất ngày một nhiều trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù số thanh thiếu niên này đều nằm trong diện quản lý được cơ quan chức năng tuyên truyền giáo dục nhiều lần.
Nhưng với bản tính ham chơi, đua đòi nên vẫn ngựa quen đường cũ.
Lao vào những vụ hỗn chiến không phải là mâu thuẫn của mình.
Thực trạng trên cho thấy việc quản lý và nhận diện số thanh thiếu niên này.
Tại địa bàn dân cư càng phải làm chặt chẽ hơn.
Đây là nhóm gần 20 thanh thiếu niên là thành viên của hội nhóm anh em Mân Thái.
Tham gia vụ hỗn chiến tại tuyến đường biển Võ Nguyên Giáp vào dạng sáng ngày 8 tháng 5.
bị công an quận Sơn Trà phát hiện ngăn chặn.
Bùi Thanh Phúc, 18 tuổi, chú phường Mân Thái, được cả nhóm tin tưởng đứng ra liên hệ mua hung khí và bom xăng. Do bên có gây sự với nhóm bên bến xe Phước Lý. Nhóm đó là có hồi ngày lễ là có dí.
Trong vụ việc này, điều đáng nói là khi được hỏi, số thanh thiếu niên hầu hết không biết về nguyên nhân của cuộc hỗn chiến.
Còn đây là Nguyễn Quốc Khánh, tạm trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, là một thành viên của nhóm ở Cẩm Lệ.
Cũng tham gia trực tiếp vào cuộc hỗn chiến.
Ngày 8 tháng 5, vết thương trên tay còn khâu, chỉ là vết tích còn lại của vụ đánh nhau.
Đáng nói hơn, Khánh là thành viên rất tích cực trong rất nhiều vụ đánh nhau khác trên toàn thành phố.
Và đang bị công an quận Liên Chiểu truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Cả đồ xuống đường cái là bên Văn Thái đồ xăng.
Tụi em cháy một xe với lại quằn đầu lại.
Cái bị mình tháo xuống đập xe, đập thêm xe nữa.
Rồi em quay lại.
Gọi lại cứu chiếc vạt rồi.
Em nhảy xuống chạy bộ dưới tụi hắn vô nhà.
Chỉ một phút bốc đồng, Trần Thanh Hậu, 17 tuổi, chú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Đã ngang nhiên kéo một thanh niên ra giữa phố đi bộ An Thượng và dùng dao uy hiếp.
Hình ảnh này càng khiến cho những người chứng kiến và khách du lịch một phen hoảng loạn.
Làm việc với cơ quan công an, Hậu khai nhận do nóng nảy nên lấy dao đe dọa thanh niên kia.
Cái hắn xúi bạn em nghỉ chơi với em luôn, cái một hồi xảy ra xô xát cái em không có đi.